Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương thông báo, do ảnh hưởng của áp thấp nên hôm nay và trong những ngày sắp tới, vào ban ngày, khu vực Bắc Bộ và Hà Nội sẽ có nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ C. Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và có dông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp có trục ở khoảng từ 26 đến 28 độ Vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng dần về phía đông, nên nắng nóng sẽ mở rộng ra Bắc Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ C, có nơi cao trên 38 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ và khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C.
Tây Nguyên và Nam Bộ mây thay đổi, có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3. Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên không nơi nào vượt quá 32 độ C, ở Nam Bộ 34 độ C.